Xin kính chào quý vị và các bạn.
Như vậy là bão số 2 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Ngay khi cập bờ nước ta vào sáng sớm ngày hôm nay.
Sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở khu vực biên giới Việt Nam và Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Dự báo trong 6 giờ tới.
Áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng.
Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Trên khu vực Thượng Lào.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6. Mặc dù không còn chịu ảnh hưởng của áp thấp.
Nhiệt đới suy yếu từ bão số 2 nữa.
Nhưng khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Của Việt Nam vẫn có thời tiết xấu.
Tầm nhìn xa thấp, gió mạnh, sóng cao.
Và biển động, bà con ngư dân cần hết sức lưu ý.
Không chỉ gây mưa lớn.
Gió mạnh trên biển mà áp thấp nhiệt đới.
Suy yếu từ bão còn khiến cho khu vực.
Phía Đông Bắc Bộ có mưa lớn.
Suốt từ sáng sớm nay. Cảnh báo đi kèm.
Với mưa là rông lốc và gió giật mạnh.
Ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Mưa xuống cũng khiến cho nhiệt độ.
Trên khu vực giảm xuống, cao nhất ngày mai.
Ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Sau đó sẽ ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Không còn, nhiệt độ sẽ tăng lên.
Mỗi ngày một độ. Tây Bắc Bộ.
Cũng nằm trong vùng ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nên mưa rông cũng diễn ra.
Và nhiệt độ giảm cao nhất ngày mai.
Ở ngưỡng là 29 đến 32 độ.
Dự báo xa hơn đến ngày 16.
Vùng áp thấp nóng ở phía tây.
Sẽ phát triển và mở rộng, khiến cho nhiệt độ.
Tăng cao, nắng nóng trên 37 độ.
Xuất hiện ở mỏm phía Tây. Các khu vực khác.
Nhiệt độ cũng chạm ngưỡng là 32 ba mươi năm độ.
Trong ngày 16.
Xuôi xuống miền Trung.
Đến với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa rông cũng sẽ còn có khả năng.
Tiếp diễn trong ngày mai. Cục bộ.
Vẫn có mưa vừa đến mưa to, sau đó.
Thời tiết quay trở lại trạng thái có nắng nhiều.
Và nhiệt độ gia tăng rõ rệt.
Còn tại phần phía nam của khu vực.
Từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn duy trì trạng thái có mưa vài nơi.
Ngày nắng. Trong 3 ngày tới, nhiệt độ.
Sẽ tăng khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Mỗi ngày. Khu vực còn lại của miền Trung.
Từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Do không chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nhiệt đới.
Suy yếu từ cơn bão số 2.
Nên trời vẫn khô ráo, nắng nhiều.
Đặc biệt trong ngày 15 và ngày 16.
Vùng nắng nóng có xu hướng mở rộng.
Phạm vi hoạt động và gia tăng về cường độ.
Như vậy nhận định từ ngày 15.
Sẽ mở ra một đợt nắng nóng mới.
Người dân cần lưu ý sự thay đổi về thời tiết này.
Nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi sáu độ.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên.
Vẫn có trạng thái thời tiết chủ đạo.
Là ngày có nắng, mưa rông.
Chủ yếu xuất hiện về chiều tối, tối và đêm.
Đến ngày 15 thì mưa sẽ còn tăng hơn.
Và nhiệt độ giảm giao động.
Ở mức là 29 đến 32 độ.
Trong cả 3 ngày tới.
Tại Nam Bộ, xu hướng tăng mưa.
Sẽ còn mạnh mẽ hơn với thiên hướng.
Tăng số điểm mưa vừa, mưa to và rông.
Người dân cần đề phòng lốc xoáy.
Và gió giật mạnh trong cơn rông.